Tại Ninh Bình sáng nay, Bộ Công an tổ chức hội nghị tổng kết 7 năm công tác công an thực hiện pháp lệnh công an xã năm 2008-2015.
Đối tượng vận chuyển 91 bánh heroin cùng gần 36.000 viên ma túy tổng hợp vừa bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Theo thông báo của Ngân hàng Nhà nước, tỷ giá sẽ được điều chỉnh sát với thị trường.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Sáng nay, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Ninh Bình đã tổ chức buổi gặp mặt các thế hệ đại biểu Quốc hội Hà Nội.
Nhân dịp kỷ niệm 70 năm ngày tổng tuyển cử đầu tiên bầu ra Quốc hội Việt Nam.
Tới dự có các đồng chí Đại tướng Trần Đại Quang, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Nguyễn Văn An, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Chủ tịch Quốc hội.
Đồng chí Nguyễn Thị Thanh, Ủy viên dự khuyết Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy tỉnh Ninh Bình.
Tại buổi gặp mặt, các đại biểu đã ôn lại sự kiện lịch sử trọng đại.
Thời khắc diễn ra tổng tuyển cử đầu tiên ngày 6 tháng 1 năm 1946, bầu ra Quốc hội nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Nay là Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Đại tướng Trần Đại Quang khẳng định đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Ninh Bình khóa 13.
Đã có những đóng góp tích cực trong công tác xây dựng, hoàn thiện hệ thống pháp luật.
Làm tròn trách nhiệm và nghĩa vụ của người đại biểu dân cử, góp phần xây dựng Quốc hội đoàn kết.
Thống nhất, dân chủ, gần dân, thực hiện thành công công cuộc đổi mới và nỗ lực thực hiện công cuộc công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Thời gian tới, Bộ trưởng Trần Đại Quang đề nghị đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Ninh Bình tiếp tục nâng cao hiệu quả hoạt động.
Đặc biệt là trong công tác tiếp xúc cử tri, lắng nghe, chia sẻ ý kiến của nhân dân.
Xứng đáng là người đại diện cho ý chí và nguyện vọng của nhân dân.
Nhân kỷ niệm 70 năm ngày tổng tuyển cử đầu tiên, ngày 6 tháng 1 năm 1946, 6 tháng 1 năm 2000.
Chiều nay tại hội trường Ba Đình, ban tổ chức kỷ niệm 70 năm ngày tổng tuyển cử đầu tiên đã tổ chức buổi họp báo về các hoạt động nhân dịp này.
Ông Nguyễn Hạnh Phúc, Tổng thư ký Quốc hội, Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội, Phó trưởng ban tổ chức chủ trì buổi họp báo.
Tại buổi họp báo, đại diện ban tổ chức đã thông báo về một số hoạt động trong dịp kỷ niệm.
Theo đó, chuỗi sự kiện kỷ niệm 70 năm ngày tổng tuyển cử đầu tiên sẽ bắt đầu từ ngày 4 tháng 1 đến ngày 6 tháng 1 năm 2000.
Sự kiện chính là buổi lễ kỷ niệm vào sáng ngày 6 tháng 1 tại hội trường Ba Đình.
Với sự tham gia của các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Quốc hội, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đại diện các bộ ban ngành trung ương và địa phương, các đồng chí nguyên là đại biểu Quốc hội, cán bộ lão thành.
Bà mẹ Việt Nam anh hùng và khách mời quốc tế.
Đây là dịp để toàn Đảng, toàn dân và toàn quân cùng ôn lại ý nghĩa của cuộc tổng tuyển cử đầu tiên.
Nhìn lại quá trình hình thành và phát triển của Quốc hội Việt Nam với những thành tựu và bài học kinh nghiệm sau 70 năm.
Khẳng định vị thế của Quốc hội là cơ quan quyền lực nhà nước cao nhất, qua đó để giáo dục truyền thống yêu nước.
Niềm tự hào dân tộc, góp phần cổ vũ toàn Đảng, toàn dân, toàn quân đẩy mạnh phong trào thi đua yêu nước.
Chào mừng Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng.
Và sáng nay tại thành phố Ninh Bình, Bộ Công an tổ chức hội nghị tổng kết 7 năm công tác công an.
Thực hiện pháp lệnh công an xã giai đoạn 2008-2015. Dự hội nghị có Đại tướng Trần Đại Quang.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Thượng tướng Đặng Văn Hiếu, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Thường trực Bộ Công an, Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Nguyễn Thị Thanh, Ủy viên Dự khuyết Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Ninh Bình.
Báo cáo tổng kết tại hội nghị, Thứ trưởng Thường trực Đặng Văn Hiếu khẳng định.
Qua 7 năm thực hiện pháp lệnh, lực lượng công an xã ngày càng được củng cố kiện toàn về số lượng, chất lượng.
Có phẩm chất đạo đức, chính trị, trình độ chuyên môn nghiệp vụ, cơ bản đáp ứng được yêu cầu nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự ở địa bàn cơ sở.
Hiện toàn quốc có 9.327 đơn vị công an xã với 134.718 trưởng công an xã, phó trưởng công an xã và công an viên.
Trình độ năng lực chuyên môn, ý thức trách nhiệm của lực lượng công an xã ngày càng được nâng lên, đáp ứng tốt yêu cầu đảm bảo an ninh trật tự ở cơ sở.

Từ khi triển khai thực hiện pháp lệnh công an xã đến nay, lực lượng công an xã cả nước có 44 đồng chí hy sinh, 487 đồng chí bị thương trong khi thi hành nhiệm vụ.
Có 117 tập thể, 132 cá nhân được Chính phủ tặng bằng khen, hàng nghìn cá nhân tập thể được Bộ Công an vinh danh khen thưởng.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương và Bộ Công an phát biểu chỉ đạo hội nghị, Bộ trưởng Trần Đại Quang ghi nhận, đánh giá cao và biểu dương những thành tích, kết quả đóng góp to lớn của các đơn vị địa phương trong 7 năm thực hiện pháp lệnh công an xã.
Thời gian tới, tình hình thế giới khu vực tiếp tục diễn biến phức tạp, tiềm ẩn nhiều yếu tố gây mất ổn định, bất trắc khó lường.
Vì vậy, Đại tướng Trần Đại Quang yêu cầu lãnh đạo các đơn vị địa phương cần nghiêm túc rút kinh nghiệm để công tác xây dựng lực lượng công an xã có một bước phát triển mới.
Đó phải là một lực lượng trong sạch vững mạnh, gần dân, sát dân, làm nòng cốt trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, gắn với xây dựng củng cố hệ thống chính trị cơ sở trong sạch vững mạnh. Trong bối cảnh đó, nhiệm vụ của lực lượng công an nhân dân nói chung, công an xã nói riêng đặt ra rất nặng nề.

Thủ tướng Nguyễn Tấn Dũng cũng yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải và các địa phương cần thực hiện đồng bộ các giải pháp tăng cường quản lý hoạt động vận tải, nâng cao hiệu quả, năng lực vận tải đa phương thức và kiểm soát tải trọng phương tiện gắn với đẩy mạnh tái cơ cấu vận tải, hướng tới phát triển hài hòa, hợp lý, nâng cao năng lực hiệu quả của các phương thức vận tải, đảm bảo giảm giá thành, hạ chi phí vận tải. Trong đó chú trọng đẩy mạnh và làm tốt công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông, quyết tâm giảm tối đa tai nạn giao thông trên.
Xử lý nghiêm các vi phạm về vận tải và an toàn giao thông.
Bản tin tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác. Bộ đội Biên phòng tỉnh Hà Tĩnh phối hợp với Cục Phòng chống tội phạm về ma túy Bộ Tư lệnh Biên phòng và Công an tỉnh Bô Ly Khăm Xe của Lào vừa bắt giữ 5 đối tượng, thu giữ 91 bánh heroin và gần 36.000 viên ma túy tổng hợp.
Qua công tác nắm bắt tình hình ở ngoại biên từ đầu tháng 12 năm 2015, lực lượng bộ đội biên phòng Hà Tĩnh đã phát hiện một đường dây mua bán ma túy lớn. Đối tượng cầm đầu đường dây mang quốc tịch Thái Lan và 4 đối tượng còn lại mang quốc tịch Lào.
Các đối tượng thường xuyên thu gom ma túy rồi tìm cách vận chuyển số ma túy về Việt Nam và các nước khác để tiêu thụ.
Sau khi nắm được thông tin, ngày 3 tháng 1 năm 2016, tại bản Phôn Sa Vẵn, huyện Thả Phà Bạt, tỉnh Bô Ly Khăm Xây Lào.
Lực lượng chức năng hai nước đã phá án bắt 5 đối tượng gồm Nố Vừ, Sút Chay Vang và Sành Vừ, Trạng Thò, Dơ Say Vàng.
Tăng vật thu giữ là 91 bánh heroin, 35.800 viên ma túy tổng hợp, 4 xe ô tô và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Quá trình đấu tranh chuyên án đảm bảo an toàn tuyệt đối về người, trang bị và đạt mục tiêu mà ban chuyên án đề ra.
Công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa vừa bắt khẩn cấp đối tượng Đàm Thiên Văn.
Trú tại phường Sương Huân, Nha Trang về hành vi cướp tài sản.
Trước đó, Đàm Thiên Văn mang theo một ống tuyếp sắt đến chợ Vĩnh Hòa nhằm cướp tài sản.
Phát hiện một phụ nữ sử dụng điện thoại, Văn đe dọa yêu cầu người phụ nữ này đưa tài sản nhưng bị chống trả và hô hoán.
Nghe tiếng chi hô, anh Đỗ Quốc Huy đi xe máy gần đó đến hỗ trợ thì bị Văn dùng hung khí tấn công và cướp xe máy.
Trên đường bỏ chạy, Văn đã bị quần chúng nhân dân và lực lượng chức năng truy bắt.
Thông báo mới phát đi của Liên Bộ Tài chính Công Thương cho biết, kể từ 15 giờ ngày hôm nay mùng 4 tháng 1.
Giá xăng RON 92 sẽ có mức giảm tối đa là 373 đồng một lít, còn xăng E5 sẽ giảm 571 đồng một.
Trong khi đó, mặt hàng dầu diesel 0,05S có mức giảm tối đa là 865 đồng một lít, dầu hỏa giảm 791 đồng một lít.
Còn dầu mazut 3,5S.
Giảm cao nhất là 616 đồng một kg.
Quyết định của Liên Bộ đưa ra cũng yêu cầu doanh nghiệp đầu mối trong nước giữ nguyên mức trích lập quỹ bình ổn.
Đối với xăng khoáng và các mặt hàng dầu ở mức 300 đồng một lít, xăng E5 là 0 đồng một lít.
Như vậy, sau khi điều chỉnh, mức giá trần của xăng RON 92 sẽ là 16.032 đồng một lít.
Trong khi xăng E5 cũng không vượt quá 15.339 đồng một lít.
Cũng theo công văn này, mức giá trần áp dụng đối với dầu diesel 0,05S là 11.119 đồng một lít.
Dầu hỏa cũng có giá tối đa là 10.274 đồng một lít.
Trong khi dầu mazut 3,5S không vượt quá mức giá 7.546 đồng một kg.
Của Thống đốc Ngân hàng Nhà nước, tỷ giá giữa đô la Mỹ và Việt Nam đồng tiếp tục đối mặt với nhiều áp lực.
Vì thế, Ngân hàng Nhà nước đã thay đổi chiến lược bằng cách sẽ điều chỉnh lên xuống hàng ngày.
Thay vì neo cứng như năm 2000.
Trước thay đổi này.
Chiều nay ngày 4 tháng 1, Ngân hàng Nhà nước đã tổ chức gặp mặt báo giới.
Để làm rõ thêm các vấn đề còn khúc mắc liên quan đến cơ chế tỷ giá mới.
Tại buổi họp báo, ông Bùi Quốc Dũng, Vụ trưởng Vụ Chính sách tiền tệ.
Cho biết cách thức điều hành tỷ giá mới được tham chiếu giá đóng mở cửa trong nước và thế giới.
Cũng như diễn biến 8 đồng tiền quan trọng có tỷ trọng đầu tư cao.
Từ 2016, hàng ngày Ngân hàng Nhà nước công bố tỷ giá trung tâm làm cơ sở.
Để ngân hàng thương mại mua bán.
Tỷ giá trung tâm có thể dao động trên cơ sở lên xuống.
Tỷ giá trung tâm của Việt Nam đồng đô la Mỹ là tỷ giá được giao dịch hàng ngày.
Bên cạnh việc đó, vào thứ năm hàng tuần.
Ngân hàng Nhà nước công bố tỷ giá chéo để xác định phục vụ cho việc tính thuế.
Việc này nhằm hạn chế tâm lý găm giữ đô la Mỹ.
Khuyến khích ngân hàng thương mại và doanh nghiệp mua bán ngoại tệ có bảo lãnh.
việc này nhằm hạn chế tâm lý găm giữ đô la mỹ

Phản ứng trước cách điều hành mới của Ngân hàng Nhà nước.
Hầu hết các ngân hàng thương mại đều có chung nhận định.
Cơ chế điều hành mới sẽ giúp tỷ giá sát hơn với thị trường và giảm áp lực mua bán ngoại tệ.
Cơ chế điều hành tỷ giá mới sẽ chuyển sang cơ chế thông báo hàng ngày.
Và tỷ giá hàng ngày sẽ căn cứ vào cung cầu trong nước.

với ngày đầu tiên áp dụng cơ chế mới
giao dịch tại các ngân hàng thương mại cũng khá ổn định